Chủ xe khách Đức Nguyện, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định vừa bị công an tỉnh Nam Định khởi tố bắt tạm giam.
Vì chở 46 người từ tp hcm, trên xe có nhiều người dương tính với SARS-CoV-2.
Phạm Văn Phong là chủ nhà xe Đức Nguyện chạy tuyến Hải Hậu tp hcm, Bình Dương.
Vào sáng ngày bảy tháng 7, Phạm Văn Phong chỉ đạo hai lái xe và hai phụ xe điều khiển xe khách vào tp hcm.
Đón khách về huyện Hải Hậu. Phong đã yêu cầu lái xe tên là Nguyễn Văn Toán liên lạc đón 44 hành khách.
Từ tp hcm về các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Ninh Bình, Nam Định.
Trong đó thì có 23 hành khách về huyện Hải Hậu.
Vào ngày 11 tháng 7, Công an huyện Hải Hậu nhận được thông tin hai trong sáu hành khách đi trên chuyến xe.
Xuống tỉnh Hà Tĩnh đã dương tính với covid mười chín.
Sau khi thu thập đủ tài liệu chứng cứ vào ngày 14 tháng 7 ngày hôm nay.
Công an huyện Hải Hậu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Phong.
Về tội vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.